Ngày 18 tháng 11, trong khuôn khổ chương trình Cải cách kinh tế vĩ mô tăng trưởng xanh do chính phủ Đức tài trợ.
Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương phối hợp với Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức đã tổ chức hội thảo.
20 năm luật doanh nghiệp, thành tựu, bài học và yêu cầu cải cách.
Ra đời từ năm 1999, qua 20 năm, luật doanh nghiệp đã hai lần được sửa đổi, thay thế vào năm 2005 và 2009.
Và hiện đang xin ý kiến sửa đổi tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Theo các chuyên gia, luật doanh nghiệp sau nhiều lần sửa đổi đã có những cải cách theo hướng tốt hơn.
Như quy định cụ thể danh mục ngành nghề cấm kinh doanh, ngành nghề có điều kiện, bỏ ghi ngành nghề kinh doanh.
Bỏ yêu cầu bắt buộc có con dấu.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, một số ngành vẫn áp dụng kiểm soát, hạn chế đáng kể quyền tự do kinh doanh.
Như dịch vụ pháp lý, tài chính, ngân hàng và một số dịch vụ khác.
Bên cạnh đó, về chi phí tuân thủ có giảm đáng kể nhưng vẫn còn cao.
Các doanh nghiệp vẫn thiếu công cụ đáng tin cậy để bảo vệ lợi ích của mình.
Vì vậy, để bảo đảm tính ổn định, luật doanh nghiệp vẫn cần phải xây dựng được một số nguyên tắc cốt lõi.
Giúp các quy định dễ dàng thống nhất, phù hợp với nhau.